Tại đền Trình Yên Tử, tỉnh Quảng Ninh đã diễn ra đại lễ cầu siêu nạn nhân tử vong do tai nạn giao thông.
Với sự tham dự của hơn 10.000 tăng ni Phật tử và người dân tham gia.
Tham dự buổi lễ có sự góp mặt của đồng chí Nguyễn Thúy Anh, Chủ nhiệm Ủy ban các vấn đề xã hội của Quốc hội.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Trương Quang Nghĩa, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh Nguyễn Đức Long.
Phía đại biểu Giáo hội Phật giáo Việt Nam có Hòa thượng Thích Thanh Nhiễu, Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Cùng các vị tăng ni Phật tử và gia đình thân quyến của các nạn nhân tai nạn giao thông.
Được biết, đây là năm thứ 5 liên tiếp Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia phối hợp cùng Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam tổ chức.
Ngày thế giới tưởng niệm các nạn nhân tử vong do tai nạn giao thông.
Tại đại lễ cầu siêu, ban tổ chức cũng đã tặng quà cho các gia đình tai nạn giao thông có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Mong muốn rằng họ sẽ nén đau thương mất mát, sớm vượt qua những khó khăn trong cuộc sống.